Số tiền còn lại đối tượng không có khả năng hoàn trả. Kết thúc phiên xét xử, Tòa án Nhân dân tỉnh Bắc Ninh tuyên phạt Trịnh Thị Hương 17 năm tù về tội chiếm đoạt tài sản. Vào chiều tối qua, tại ấp Ngã Phú, xã Hiếu Nhơn, huyện Vũng Liêm, tỉnh Vĩnh Long, xảy ra một vụ cố ý gây thương tích dẫn đến chết người.
Ngay sau khi vụ việc xảy ra, Công an huyện Vũng Liêm phối hợp cùng phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về trật tự xã hội Công an tỉnh Vĩnh Long.
Tiến hành bắt khẩn cấp đối tượng gây án là Võ Trí Lợi, chú huyện Cầu Kè, tỉnh Trà Vinh.
Trước đó, như truyền hình Công an Nhân dân đã đưa tin vào ngày 15 tháng 6.
Xin lỗi quý vị và các bạn.
Qua điều tra được biết, vào lúc 14 h ngày 16 tháng 6 năm 2015, Võ Trí Lợi tổ chức nhậu với một số người bạn.
Tại nhà trọ Trường An thuộc ấp Ngã Phú, xã Hiếu Nhơn, huyện Vũng Liêm.
Đến khoảng 18 giờ 20 phút thì Lợi nhờ một người bạn nhậu chung chở y đi mua thêm đồ nhậu.
Tuy nhiên, khi xe chạy ra gần tới cổng nhà trọ thì Lợi nghe có tiếng chửi từ hai thanh niên đang chạy ngang qua đường.
Dù không biết hai thanh niên kia chửi ai, nhưng Lợi vẫn kêu người bạn đi chung dừng xe lại để nói chuyện phải trái.
Và sau đó hai bên xảy ra mâu thuẫn.
Trong lúc xô xát, Lợi đã vào nhà lấy dao bấm và đâm liên tiếp về phía hai thanh niên kia là Đoàn Công Lập 18 tuổi.
Chú ở ấp Hiếu Hòa A và Phan Văn Trường An, 22 tuổi, chú ấp Ngã Phú thuộc xã Hiếu Nhơn, huyện Vũng Liêm.
Hậu quả là Lập bị đâm vào cánh tay trái, còn An bị đâm vào bụng và đã tử vong trên đường đi cấp cứu.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh đang tiếp tục điều tra làm rõ vụ án.
Thưa quý vị, các đồng chí và các bạn, ngoài việc gia tăng tình trạng tự tử, không ít người làm cha làm mẹ tìm đến cái chết.
Lại ép buộc con ruột của mình cũng phải chết theo.
Tình trạng thương tâm đó đã và đang diễn ra ở một số huyện miền núi của tỉnh Quảng Ngãi do nhận thức của người dân còn hạn chế.
Sau đây là phản ánh của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân.
Ngày 17 tháng 6, người thân gia đình tiến hành chôn cất ông Phạm Văn Trân, 40 tuổi.
Ở thôn Làng Măng, xã Ba Dinh, huyện Ba Tơ, Quảng Ngãi.
Riêng người con Phạm Anh Khôi, 3 tuổi, đang được các y bác sĩ Bệnh viện Đa khoa Quảng Ngãi tập trung cứu chữa.
Trước đó, do nghi vợ ngoại tình, Phạm Văn Trân đã mua thuốc diệt cỏ về nhà, đóng cửa và bắt con ruột là cháu Phạm Anh Khôi cùng uống thuốc.
Sau đó người dân trong thôn đã phát hiện sự việc.
Tuy nhiên, trên đường đưa hai bố con đi cấp cứu thì ông Phạm Văn Trân đã tử vong, cháu Khôi may mắn thoát chết.
Được biết, trước đó đã nhiều lần Phạm Văn Trân tự tử nhưng không chết.
Trân thường đánh đập vợ con vì ghen tuông.
Bình thường thì Trân không có gì cả, nhưng mà hễ uống rượu thì nổi ghen tuông với vợ.
Trong khi đó, vợ đi làm dãy thuê cả tuần mới về một lần.
Mỗi lần như thế đưa tiền cho cha con mua đồ ăn, vậy mà Trân lại không nghĩ tới.
Người dân huyện Sơn Tây, Quảng Ngãi vẫn không quên vụ việc thương tâm xảy ra ở xã Sơn Bua.
Giận chồng, bà Đinh Thị Thanh ngắt lá ngón bắt hai đứa con nhỏ ăn.
Kết cục, bà Thanh may mắn được cứu sống.
Riêng hai đứa con nhỏ chết ngay sau đó.
Hàng năm, ở các huyện miền núi Quảng Ngãi, không thống kê hết các vụ tự tử.
Đa số người tự tử có trình độ nhận thức chưa cao, hoàn cảnh khó khăn.
Phần lớn những người tự tử rất tự ti, mặc cảm, ít biểu lộ tình cảm, cảm xúc.
Nên khi phát sinh mâu thuẫn, đơn giản họ thường tìm đến cái chết.
Trong số đó, không ít người nghĩ đơn giản, mình chết nên kéo con ruột mình chết theo.
Chung thì ở người dân ở địa phương.
Thì họ thường xảy ra cái hiện tượng là uống thuốc diệt cỏ để nó tự tử.
Do nguyên nhân mà gây ra là do nhiều cái bức xúc gia đình.
Hay là gây ra rồi họ nghĩ quẩn không đánh.
Rồi cuối cùng họ dùng cái thuốc để diệt cỏ.
Họ uống thuốc gây cái chết và gây cái sự đau thương cho gia đình.
Hệ lụy các vụ tự tử trên đều để lại thảm kịch đau thương cho gia đình.
Để hạn chế nạn tự tử thì các cấp chính quyền cần phải đẩy mạnh công tác tuyên truyền.
Giáo dục nâng cao dân trí, xóa bỏ những hủ tục lạc hậu còn tồn tại trong nhân dân nơi đây.
Pháp luật cũng cần xử lý nghiêm khắc những vụ việc ép người tự tử.
Đặc biệt là những người làm cha làm mẹ, ép con ruột tìm đến cái chết.
Liên quan đến vụ bắt giữ hai đối tượng vận chuyển trái phép một bánh heroin vào ngày 15 tháng 6 vừa qua.
Vào sáng nay 17 tháng 6, lãnh đạo Công an tỉnh Lai Châu đã đến biểu dương.
Và thưởng nóng cho tập thể cán bộ chiến sĩ Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh.
Trước đó, như truyền hình Công an Nhân dân đã đưa tin, vào ngày 15 tháng 6 năm 2015.
Tại khu vực 4G bản Hủy Lùng, xã Nậm Lỏng, thành phố Lai Châu.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Lai Châu đã phá thành công chuyên án.
Bắt quả tang hai đối tượng là Giàng A Sài, 37 tuổi, trú tại bản Hủy Dạo 2.
Và Giàng A Chua, 26 tuổi, trú tại bản Hủy Dạo 1, đều thuộc xã Vàng Đán, huyện Nậm Pồ, tỉnh Điện Biên.
Về hành vi vận chuyển trái phép chất ma túy, thu giữ một bánh heroin.
Qua đấu tranh khai thác, cơ quan cảnh sát điều tra xác định.
Hai đối tượng Sài và Chua mua lại của đối tượng người Lào với mục đích mang bán để hưởng tranh lệch.
Trong quá trình vận chuyển từ Điện Biên đi Lào Cai thì bị cơ quan công an phát hiện bắt giữ.
Đây là thành tích xuất sắc hưởng ứng tháng hành động phòng chống ma túy của cán bộ chiến sĩ.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Lai Châu.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về trật tự xã hội Công an tỉnh Hưng Yên vừa bắt quả tang.
Đoàn Doãn Toàn khi đang có hành vi bán ma túy cho hai đối tượng nghiện tại nhà.
Lực lượng chức năng thu giữ tại chỗ 24,737 gam heroin và 9 gói ma túy đá.
Gần 6 triệu đồng tiền mặt, một cân tiểu ly cùng một số vật chứng liên quan.
Được biết tụ điểm mua bán ma túy này đã tồn tại từ nhiều năm nay.
Để tránh sự kiểm soát của lực lượng công an.
Đối tượng này đã dùng nhiều thủ đoạn tinh vi như xây phòng kiên cố có nhiều cửa.
Và lắp đặt hệ thống camera, nhiều loại hung khí như dao, kiếm, mã tấu để chống trả.
Khi bị lực lượng công an phát hiện.
Tại Buôn Cờ Róa, xã Chua Đăng, huyện Chư Mơ Ga, tỉnh Đắk Lắk.
Già làng, trưởng buôn, mục sư và chính quyền địa phương cùng công an huyện Chư Mơ Ga.
Vừa đưa ba đối tượng có hành vi hoạt động mê tín dị đoan và sinh hoạt đạo trái phép.
Ra kiểm điểm trước buôn làng.
Ba đối tượng bị đưa ra kiểm điểm trong đợt này là Y Khôn Eban, Y Quan Eban.
Và Abek Ơ Đờ Rơng ở Buôn Cờ Róa, xã Chư Đăng, huyện Chư Mơ Ga.
Trước đây, các đối tượng này đã đi lôi kéo các tín đồ đang sinh hoạt đạo Tin lành.
Thuần túy ở nhà thờ, về nhà mình tụ tập đông người, tự ý nhóm họp đạo trái phép.
Mặc dù đã được các già làng, trưởng buôn, cán bộ chính quyền nhắc nhở, giáo dục nhiều lần.
Nhưng thời gian gần đây, ba đối tượng này vẫn tiếp tục tụ tập truyền đạo trái phép.
Và hoạt động mê tín dị đoan dưới hình thức cầu nguyện để chữa bệnh cho những người bệnh.
Chẳng những không chữa được bệnh cho ai bằng hình thức cầu nguyện.
Mà những hành vi đó của ba đối tượng này còn làm ảnh hưởng đến sự bình yên trong các buôn của xã Chua Đăng. Tôi theo đạo từ năm 1990, nhưng mà từ năm 2011 vì tôi nhóm ở trong buôn không chịu về nhóm nơi nhà nước quy định, chính quyền địa phương cũng mời tôi lên huyện quán triệt nhắc nhở. Qua đó thì.
Về đó tôi không tái phạm nữa. Nhưng mà sau đó tôi vẫn tiếp tục nhóm đông người một chỗ để cầu nguyện cho người bệnh.
Cho đến ngày mùng 10 vừa rồi là chính quyền mời tôi cùng với lên Ủy ban nhân dân xã.
Tôi phải kiểm điểm qua quá trình tôi vừa đã sai phạm.
Không chỉ các già làng, trưởng buôn mà ngay cả các mục sư, chức sắc tôn giáo và nhân dân các buôn trong xã Chu Đăng.
Cũng phản đối những hành vi sai trái của ba đối tượng này.
Những người đã làm sai phạm.
Và cầu nguyện không đúng với Kinh Thánh thì đây là rất buồn.
Tôi rất mong muốn coi như tất cả tín đồ sống phúc âm, phụng sự Thiên Chúa, phục vụ Tổ quốc và dân tộc.
Mà tôi muốn mọi tín đồ cùng nhau đến một cái nơi điểm nhóm.
Đồng thời là một người tín đồ tốt cũng là một người công dân tốt, phải làm tròn bổn phận của người công dân.
Sau khi nghe già làng, trưởng buôn, các vị mục sư và cán bộ chính quyền địa phương giải thích, tuyên truyền, giáo dục.
Ba đối tượng trên đã nhận ra hành vi sai trái của mình. Mong muốn của mình là bà con phải sinh hoạt đúng về nơi quy định để khỏi cái khác.
Tôn giáo làm mất an ninh trật tự. Tại buổi họp dân, sau khi tự kiểm điểm về những việc làm sai trái trước đó.
Ba đối tượng cũng đã cam kết hứa với các già làng, mục sư cùng bà con trong buôn.
Từ nay về sau sẽ không tái phạm và trở lại nhà thờ sinh hoạt đạo Tin lành thuần túy, làm ăn lương thiện như trước đây.
Thông báo của cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đắk Lắk, đơn vị này cho biết đang thụ lý điều tra vụ án hiếp dâm trẻ em.
Xảy ra từ năm 2010 đến tháng 1 năm 2015 tại Buôn Chĩa, xã Ea Tun, huyện Chư Mơ Ga, tỉnh Đắk Lắk.
Theo quyết định khởi tố bị can của cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Chư Mơ Ga, tỉnh Đắk Lắk.
Theo tài liệu điều tra, năm 2008, cháu Lê Trần Thiện Duyên sinh năm 2000, không rõ bố mẹ đẻ.
Được vợ chồng Ihem Nie và Hờ Bíp Azun, chú Buôn Chĩa, xã Ea Tun, huyện Chư Mơ Ga nhận làm con nuôi và đổi tên thành Hờ Duyên Azun.
Trong thời gian làm con nuôi của gia đình, Ihemnie đã nhiều lần thực hiện hành vi hiếp dâm cháu Duyên.
Hậu quả là làm cho cháu Duyên có thai và sinh con vào ngày 27 tháng 3 năm 2015.
Ngày 31 tháng 1 năm 2015, Ihemie đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Chư Mơ Ga khởi tố và tạm giam về hành vi hiếp dâm trẻ em.
Trong quá trình điều tra, cơ quan cảnh sát điều tra chưa xác định được nhân thân, lai lịch cũng như ngày tháng năm sinh của bị hại Duyên.
Để phục vụ cho công tác điều tra, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đắk Lắk đề nghị ai là bố mẹ đẻ hoặc thân nhân của cháu Duyên.
Thì liên hệ với cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đắk Lắk để phối hợp giải quyết vụ án.
Địa chỉ Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về trật tự xã hội Công an tỉnh Đắk Lắk, số 58 Nguyễn Tất Thành, thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk.

Tin quốc tế, cảnh sát đặc khu hành chính Hồng Kông Trung Quốc vừa thông báo đã bắt giữ 9 đối tượng bị cáo buộc dính líu đến âm mưu chế tạo bom.
Các nghi can trên gồm 5 người đàn ông và 4 phụ nữ đều là người Hồng Kông.
Một vài người trong số này khai.
Rằng họ là thành viên một nhóm cực đoan địa phương.
Cảnh sát cũng đã thu giữ một lượng lớn chất nổ dạng rắn cùng 5 lít chất nổ dạng lỏng tại một cơ sở chế tạo bom ở Sai Cung.
Ngoài ra thì cảnh sát cũng thu giữ nhiều vũ khí và súng máy.
Tại nhà của một nghi can trong số này, cảnh sát đã tìm thấy nhiều chất nổ được xác định là thành phần của TATP.
Một loại chất nổ cực mạnh thường được sử dụng trong các vụ đánh bom ở London, Anh vào hồi năm 2005.
Nếu bị kết tội thì các nghi can trên có thể sẽ phải chịu án tù lên tới 20 năm.
Cảnh sát Australia vừa công bố một đoạn băng ghi lại chiến dịch truy lùng và bắt giữ nhiều tội phạm buôn ma túy tại nhiều thành phố ở bang New South Wales.
Đoạn video cho thấy các nhân viên cảnh sát xông vào nhiều tòa nhà, bắt giữ các đối tượng bao gồm cả nam giới và phụ nữ tại Wagga Wagga cùng các khu vực lân cận.
Chiến dịch trên được bắt đầu vào tháng 2 năm 2015 khi Strike Force Calice.
Một đơn vị đặc nhiệm được thành lập với nhiệm vụ chính là điều tra những đối tượng liên quan đến việc buôn bán các chất gây nghiện, cần sa.
Và các chất cấm khác. Chiến dịch hiện nay vẫn đang diễn ra và tổng số lượng tội phạm bị bắt giữ vẫn chưa được công bố. 400.
Người Chechnya đã tới Syria tham gia thánh chiến, 104 người trong số đó đã thiệt mạng và 44 người khác đã trở về nước.
Theo hãng tin RIA Novosti, thông tin trên được người phát ngôn Bộ Nội vụ Nga đưa ra vào ngày 15 tháng 6.
Theo các nguồn tin, giới chức địa phương đã mở 88 phiên xét xử hình sự với những phần tử Chechnya đã tới chiến đấu tại Syria.
Trước đó, trong chiến dịch chống khủng bố toàn quốc, ngày 8 tháng 6, cảnh sát Bỉ đã tiến hành đồng thời 21 vụ khám xét tại nhiều khu vực trên cả nước.
Nhằm bắt giữ các đối tượng tham gia thánh chiến người Chechnya. Cảnh sát Liên bang Bỉ đã lục soát nhiều căn hộ, bắt giữ nhiều đối tượng tình nghi.
Và đưa ra cáo buộc chính thức đối với hai đối tượng có liên hệ với tổ chức cực đoan Chechnya.